Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động tp Hcm cho biết, do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhu cầu nhân lực 3 tháng đầu năm có xu hướng giảm so với cùng kỳ năm 2019, tức là giảm khoảng 27.
Nhu cầu tuyển dụng giảm ở một số ngành nghề như vận tải, giáo dục, dịch vụ lưu trú, du lịch và dệt may da giày.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, không ít người lao động cũng cân nhắc cơ hội dịch chuyển việc làm để ổn định công việc.
Cùng với doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Trong quý 2 năm 2020, nếu tình hình dịch COVID-19 kéo dài cũng như thiếu hụt nguồn nguyên liệu vật liệu sản xuất.
Và khó khăn trong việc tiêu thụ sản phẩm, một số doanh nghiệp tạm dừng kế hoạch tuyển dụng lao động cho việc mở rộng quy mô sản xuất.
Trước tình hình doanh nghiệp tạm ngưng kế hoạch mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh, dự kiến nhu cầu nhân lực quý 2 năm 2020.
Cần khoảng 47 chỗ làm việc, giảm 37,33% so với cùng kỳ năm 2019, tập trung ở các nhóm ngành nghề.
Kinh doanh thương mại, công nghệ thông tin, y tế, chăm sóc sức khỏe, dịch vụ tư vấn chăm sóc khách hàng.
Marketing, chế biến lương thực thực phẩm, dược phẩm, vận tải, dệt may, công nghệ tài chính, giải trí trực tuyến.